Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Phạm Thị Kiều Oanh, 47 tuổi.
Ở phường Mộ Lao, quận Hà Đông, Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Việc bắt Phạm Thị Kiều Anh là mở rộng vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản do Ngô Văn Tới, 40 tuổi.
Ở phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, Tổng thư ký tạp chí Văn hiến Việt Nam cầm đầu.
Sau khi bắt tới, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt giữ đối tượng đồng phạm là Phạm Hùng, 50 tuổi.
Ở phường Trung Văn, quận Nam Tử Liêm, thành phố Hà Nội.
Oanh là người đã cầm 500 triệu đồng từ tới để lo việc lấy tàu cát đã bị lực lượng chức năng tạm giữ về.
Cho một phụ nữ ở huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Tuy nhiên, các đối tượng đã không thực hiện như đã giao dịch và không trả lại 1 tỷ đồng.
Nên bị hại đã báo với cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Tới khai nhận đã đưa cho Oanh và Hùng 700 triệu đồng.
Còn 300 triệu đồng của bị hại đã dùng để chi tiêu cá nhân.